Ngày 30 tháng 11, tại quảng trường Đại đoàn kết thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã diễn ra lễ khai mạc.
Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên năm 2018. Tham dự lễ khai mạc có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và nhiều lãnh đạo các bộ ngành địa phương và trung ương.
Festival lần này quy tụ 26 đoàn nghệ nhân, diễn viên đến từ các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và 17 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Gia Lai.
Trong 3 ngày từ 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 sẽ có 11 hoạt động chính như trình diễn cồng chiêng.
Phục dựng một số lễ tiêu biểu của người bản địa Tây Nguyên, ẩm thực các vùng miền trên cả nước, đẽo tượng.
Hàng chục nghìn lượt khách du lịch thập phương đã đổ về Gia Lai trong dịp này để thưởng thức những nét văn hóa đặc sắc của Tây Nguyên.
Trong buổi lễ khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc một lần nữa khẳng định các giá trị văn hóa, lịch sử quý báu về văn hóa cồng chiêng, không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên.
Đây là gia tài vô giá của Việt Nam và thế giới. Các giá trị này cũng là khí phách quả cảm, tinh thần thượng võ, bất khuất của người Tây Nguyên.
Thủ tướng nhấn mạnh phải kế thừa, tiếp nối và phát huy các giá trị văn hóa cao quý này để xây dựng một Tây Nguyên ngày càng phong phú các giá trị văn hóa.
Mạnh về kinh tế, nâng cao cuộc sống của người dân.